Nhưng những người có mặt tại đây đều là các đảng viên khu vực nông thôn.
Kể từ khi Thường vụ Tỉnh ủy có chỉ đạo về việc tổ chức các lớp học tập nghị quyết.
Thì cấp ủy các cấp tại Tuyên Quang đã tiến hành phân loại đảng viên thành hai loại đối tượng.
Đảng viên là cán bộ, công chức viên chức và đảng viên nông thôn để từ đó tổ chức các lớp học riêng.
Cách làm này nhằm để công tác quán triệt nghị quyết của báo cáo viên đi vào các vấn đề trọng tâm hơn.
Phù hợp với nhu cầu, khả năng tiếp nhận cũng như lĩnh vực công tác của các đảng viên tham gia.
Tỉnh ủy, huyện ủy để chúng tôi tiến hành tổ chức triển khai cho toàn thể các đồng chí là đảng viên, các đồng chí là cán bộ công chức, viên chức trong toàn xã. Qua cũng đợt học nghị quyết thì chúng tôi cũng triển khai cho cán bộ đảng viên, công chức viên chức là viết bài thu hoạch để nhận thức về cái việc học tập cũng như là quán triệt nghị quyết của Đại hội Đảng các cấp, nhất là nghị quyết Đại hội lần thứ 12 của Đảng mà chúng tôi đang thực hiện triển khai.
Để đảm bảo cho tất cả cán bộ đảng viên, cán bộ công chức viên chức và người dân.
Để hiểu được nghị quyết, để thực hiện nghị quyết được thành công.
Phải phân chia được cái đối tượng để học tập thì nó phù hợp với điều kiện hơn.
Có những đảng viên ở nông thôn hoặc cán bộ nhân dân ở nông thôn.
Thì cái hiểu biết của họ là nó chậm hơn so với cán bộ công chức.
Đấy.
Vì thế là ta chọn cái đối tượng học quán triệt thì nó khác.
Còn đối tượng cán bộ thì ta tổ chức một lớp riêng.
Thì cái nhận thức và cái cách làm thì của cán bộ thì nó khác.
Vì thế là cái kết quả thì nó nhận thức sâu hơn thì thực hiện cái nghị quyết nó sẽ tốt hơn.
Có một chi tiết không thể không nhắc tới, đánh dấu sự đổi mới trong phương pháp phổ biến.
Nội dung nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Đó là việc phát hành những tờ gấp như thế này.
Các nội dung chính.
cốt lõi của nghị quyết như mục tiêu tổng quát trong năm năm hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Các chỉ tiêu quan trọng, 12 nhiệm vụ tổng quát, 6 nhiệm vụ trọng tâm.
Đều được biên tập tóm lược lại những ý chính nhất để làm sao những đảng viên nông thôn.
Đảng viên là bà con dân tộc thiểu số đều có thể hiểu và nắm bắt được.
Như trước kia thì phát các cái nghị quyết chương trình của nó rất dày.
Nhưng qua đây thì nghị quyết của Đảng bộ đã in ra cái tờ là ngắn gọn hơn.
Xúc tích hơn cho đảng viên và nhân dân.
Nhất là đảng viên thấy học được nghị quyết này rất là sâu sắc.
Và nó ngắn thu tóm lại được những các cái cơ bản về trong cái nghị quyết.
Tỉnh ủy ban hành những cái tờ rơi rất là ngắn gọn, xúc tích.
Nội dung dễ nhớ, dễ hiểu để làm sao cho cán bộ và đảng viên đọc tờ rơi đó.
Có thể là hiểu được cái nội dung của nghị quyết.
Thật ngắn gọn và đặc biệt là những cái nội dung chủ yếu.
Và những cái.
Khâu đột phá để thực hiện và sau đó là triển khai để thực hiện tại địa phương sát với thực tiễn.
Việc học tập, quán triệt tốt nghị quyết Đại hội Đảng bộ các cấp tại Tuyên Quang.
Đã góp phần đưa nhanh nghị quyết vào cuộc sống.
Trở thành những kết quả cụ thể trong phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.
Bởi khi nội dung của nghị quyết được truyền đạt tới toàn thể người dân.
Xác định được những chủ trương, nhiệm vụ trọng tâm.
Để từ đó chính họ mới là người góp phần lớn vào việc thực hiện có hiệu quả nghị quyết đó.
Đơn cử như chủ trương tập trung phát triển nông lâm nghiệp theo hướng sản xuất hàng hóa.
Của Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh Tuyên Quang đã được quán triệt sâu rộng trong quần chúng nhân dân.
Và khi người dân hiểu, nắm bắt được đường lối.
Thì họ sẽ trở thành những người giám sát chặt chẽ nhất việc thực hiện nghị quyết của cấp ủy các cấp.
Có một thực tế, đó là việc học tập quán triệt nghị quyết Đại hội Đảng bộ các cấp tại nhiều nơi.
Vẫn được thực hiện một cách hình thức.
Nội dung truyền tải chưa sát với công việc cũng như tình hình thực tế tại địa phương.
Nên chưa thu hút được sự quan tâm đầy đủ của đảng viên.
Do đó, những cách làm mới như ở Tuyên Quang sẽ từng bước khắc phục được.
Những hạn chế bất cập trong việc học tập quán triệt nghị quyết.
Có như vậy, việc cụ thể hóa những chủ trương, đường lối của Đảng.
Mới nhận được sự quan tâm hưởng ứng từ nhân dân.